Rất nhiều người xây được nhà mới đầu thì họ chưa có vốn làm ăn thì bây giờ họ trở về, họ lại có vốn làm ăn thì xong họ lại sang tiếp. Từ năm 2010 đến năm 2013, chị Đỗ Thị Sinh đi xuất khẩu lao động tại Nhật Bản.
Chị được công ty trả mức lương là 130.932 yên.
Trong đó, riêng bảo hiểm xã hội phải đóng 21.000 yên, chiếm 16% tổng số lương hàng tháng.
Bảo hiểm hỗ trợ chi phí chăm sóc sức khỏe và cả trợ cấp khi hết hợp đồng.
Tôi đi lao động xuất khẩu sang Nhật Bản ấy thì có được ký hợp đồng chính thức.
Và những cái điều khoản trong hợp đồng đều được hưởng hết mọi quyền lợi.
Khi về nhà tôi lại được cái tiền hưu trí bên đấy thì mình gửi cái sổ, kiểu như cái sổ tiết kiệm của mình ấy.
Dạng mình gọi sổ tiết kiệm gửi sang bên đấy thì họ lại chuyển về cho mình.
Trong khi đó, tại Việt Nam, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra dự thảo nghị định.
Quy định người nước ngoài làm việc chính.
Thức tại Việt Nam có hợp đồng từ một tháng trở lên sẽ phải tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Được hưởng các chế độ bảo hiểm cơ bản gồm ốm đau, thai sản, bệnh nghề nghiệp.
Tai nạn lao động, hưu trí, tử tuất.
Mức đóng bảo hiểm xã hội là 8% mức lương hàng tháng.
Thấp hơn 2,5% so với mức đóng mà người lao động Việt Nam đang thực hiện.
Bất kỳ người lao động nào khi ra nước ngoài sinh sống và làm việc.
Đều phải tuân thủ pháp luật của nước sở tại.
Tham gia bảo hiểm xã hội.
Là đóng góp cho lợi ích của quốc gia đó.
Đồng thời người lao động cũng sẽ được bảo trợ quyền lợi lâu dài.
Sau 3 năm đi xuất khẩu lao động.
Trở về quê hương.
Chị Sinh đã có chút vốn để kinh doanh riêng.